Chiều ngày 25 tháng 8, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy An Giang.
Về việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị của tỉnh ủy An Giang.
Và về việc triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh.
Sau khi nghe báo cáo tình hình thực hiện các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, xã hội.
Những tháng đầu năm 2016 của tỉnh, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao.
Những kết quả đã đạt được trong thời gian vừa qua, đồng thời đề nghị tỉnh An Giang.
Cần quan tâm hơn nữa trong việc tổ chức học tập, quán triệt nghị quyết.
Nêu cao hơn nữa vai trò nêu gương của người đứng đầu, đổi mới hơn nữa hoạt động công tác tuyên giáo.
Đầu tư, nghiên cứu tổng kết thực tiễn giúp Đảng ngày càng hoàn thiện hơn.
Tổ chức sắp xếp tinh gọn bộ máy nhà nước theo hướng nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân.